Tại tòa thị chính Paris, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp tổ chức lễ đón Tết cổ truyền Đinh Dậu trong không khí đầm ấm, đậm nét truyền thống dân tộc.
Đây là lần thứ tư Tết Việt Nam được tổ chức trọng thể tại tòa thị chính thành phố.
Tham dự có hơn 1.000 khách mời gồm đại diện chính quyền địa phương, các phái đoàn ngoại giao, bạn bè Pháp có tình cảm đặc biệt gắn bó với Việt Nam.
Phát biểu khai mạc buổi lễ, Phó thị trưởng Paris Patrick Kaluman bày tỏ niềm tự hào được đón cộng đồng người Việt đến đón Tết tại đây và chúc cộng đồng người Việt Nam tại Pháp một năm mới hạnh phúc, an khang và thịnh vượng.
Ông Patrick Klugman khẳng định cộng đồng người Việt tại Pháp, đặc biệt là ở vùng thủ đô, không những góp phần làm phong phú thêm sự đa dạng văn hóa của thủ đô nước Pháp.
Mà còn đóng góp đáng kể vào sự phát triển trong quan hệ hợp tác và hữu nghị giữa hai nước. Đó là niềm tự hào của cộng đồng người Việt và cũng là vinh dự của thành phố Paris. Cái.

đặc biệt là ở vùng thủ đô nước pháp không những góp phong phú thêm sự đa dạng văn hóa của thành phố paris